Thuyết phục Thành ra đầu thú. Liên quan đến vụ tranh chấp đất đai tại thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lương Sơn đã khởi tố 9 bị can liên quan đến vụ án hình sự về tội cố ý làm hư hỏng tài sản và tội cố ý gây thương tích.
Chín bị can bị khởi tố gồm Lê Văn Trường, Trần Văn Đoàn, Lê Hoài Nam, Lê Mạnh Cường, Phạm Quang Trung, Hoàng Chí Hào, Lê Hải Long, Vũ Hoàng Sơn và Bùi Văn Kiên đều có hộ khẩu thường trú tại Lương Sơn, Hòa Bình.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh, vụ việc liên quan đến việc tranh chấp đất đai giữa hộ của bà Trần Thị Lịch có hộ khẩu thường trú tại Hà Nội và ông Lê Văn Trường, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Lương Sơn. Vào chiều ngày 19 tháng 4, khi nhà bà Lịch xây tường nhà.
Công an huyện Lương Sơn đã làm rõ 16 đối tượng tham gia cầm gậy tuyếp sắt đập phá xe ô tô do bà Lịch thuê, hủy hoại tài sản và cố ý gây thương tích, trong đó 11 đối tượng đã trực tiếp tham gia.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Lương Sơn đã khởi tố 9 đối tượng, còn 2 đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự dưới 16 tuổi. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24/7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin Nhịp sống.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố tới chung cư New Sài Gòn để kiểm tra lại hiện trường vụ tiến sĩ Bùi Quang Tín rơi lầu tử vong.
Việc thực hiện kiểm tra lại hiện trường được tiến hành sau khi cơ quan chức năng làm việc với gia đình nạn nhân.
Trong đó có thông tin về tình tiết tìm thấy kính cận của tiến sĩ Tính thường hay đeo.
Tại buổi kiểm tra hiện trường có vợ và luật sư Nguyễn Văn Huynh, người bảo vệ quyền lợi cho nạn nhân cũng có mặt.
Theo luật sư Quynh, công an mời gia đình lên để chứng kiến việc kiểm tra hiện trường nơi phát hiện tiến sĩ Bùi Quang Tín tử vong. Tuy nhiên hiện chưa rõ nội dung làm việc của lực lượng chức năng.
Việc thiếu hiểu biết về tàng trữ, sử dụng các loại vũ khí, hung khí, công cụ hỗ trợ, vật liệu nổ đã gây ra những hậu quả nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Và đây là lời cảnh tỉnh về ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận người dân, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Đây là những hình.
Ảnh băng nhóm thanh thiếu niên cầm hung khí hỗn chiến trên đường phố.
Nhiều vụ việc đã dẫn đến án mạng, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Còn đây là những vũ khí, hung khí, vật liệu nổ sau một buổi vận động người dân tự nguyện giao nộp tại công an phường 2, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an phường cũng đã làm công tác tham mưu cho Đảng ủy ban thực hiện công tác vận động nhân dân trong địa bàn.
Trên tinh thần là thu đổi hung khí, vũ khí của những cái gì còn sót lại trong nhân dân để từ đó là nhằm kéo giảm cái tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn.
Đặc biệt là không để xảy ra những cái vụ việc đáng tiếc và cái vụ việc mà liên quan đến cái sử dụng hung khí vũ khí.
Sau khi được công an phường 2 quận Bình Thạnh vận động, các tầng lớp nhân dân trên địa bàn phường từ người cao tuổi.
Cựu chiến binh, thanh thiếu niên, phụ nữ đã tự nguyện đến giao nộp những con dao tự chế, súng hơi, đạn nổ.
Trước em cũng mua trên mạng á, chủ yếu là để phòng hưng đồ thôi.
Giờ mình cũng nhận thức được là hành vi vi phạm pháp luật nên giờ đem lên nộp.
Khẩu súng này anh là lụm nhặt được trên đường nên anh có nghe vận động của phường thôi, anh đi ra anh nộp lại, anh nộp cho phường.
Để sau này tránh những cái chuyện rủi ro để xảy ra cho mình chứ cái này rất là nguy hiểm.
Trẻ đó là mình mua để mình đi bắn chim chơi, nhưng mà sau này là mình thấy là.
Là nó không có tác dụng, những cái đó rất là nguy hiểm cho đến xã hội.
Mình cũng sẽ về mình coi ở xung quanh lối xóm mình có ai mà có những cái vũ khí nào.
Thì mình cũng vận động cho bà con đi qua là nộp.
Đối với mỗi trường hợp đến giao nộp vũ khí, hung khí, cán bộ công an phường 2 sẽ dành tặng một phần quà nhỏ.
Gồm thiết bị cảnh báo trộm có số trực ban công an phường và nhu yếu phẩm trong gia đình.
Bên cạnh cái chương trình về công tác thu hồi vũ khí thì công an phường vẫn thường xuyên thực hiện.
Công tác tuần tra trên địa bàn.
Nhằm kịp thời ngăn chặn những sự việc đáng tiếc xảy ra, những cái việc mà có thể xảy ra.
Về an ninh trật tự thì kịp thời ngăn chặn.
Đồng thời là công tác phòng chống tội phạm về cướp, cướp giật và trộm cắp trên địa bàn.
Hoạt động giao nộp vũ khí, hung khí, công cụ hỗ trợ để đổi quà đã và đang được cả nước triển khai từ nhiều năm qua.
Người dân có thể đến trụ sở công an phường xã tại địa phương giao nộp bất cứ lúc nào.
Góp phần ngăn chặn những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự, đem lại bình yên trong cuộc sống.
Kính thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Mật độ học sinh trong phòng chống dịch đối với các cơ sở giáo dục.
Tuy nhiên thì có những tiêu chí sẽ khó mà để đạt được.
Trường trung học cơ sở Âu Lạc, quận Tân Bình có hơn 1.300 học sinh chia làm 4 khối lớp.
Riêng khối 9 có 8 lớp, sĩ số là 316 học sinh.
Mỗi lớp có 45 học sinh với diện tích phòng học là 48 m hai.
Học hai buổi mỗi ngày.
Để đảm bảo tiêu chí khoảng cách 2 mét trong lớp, ban giám hiệu đã tính đến phương án chia lớp học làm hai, với mỗi lớp khoảng 20 em.
Song nếu chia nhỏ lớp ra như vậy thì nhà trường cũng gặp không ít khó khăn trong quá trình giảng dạy.
Các tiêu chí thì chúng ta cũng thực hiện rất là tốt.
Tuy nhiên là nếu như mà lớp 9 đi học lại cơ sở vật chất thì ổn.
Tại vì 8 lớp thì thành 16 lớp.
8 lớp sẽ thành 16 lớp và cái số lượng giáo viên dạy thì mình đảm bảo được.
Nó cái khó khăn là cái là khi mà đồng loạt các em học sinh quay trở lại trường thì cái số lớp nó đương nhiên nó sẽ tăng gấp đôi.
Và cái thời khóa biểu cũng phải chỉnh lại sao cho nó phù hợp với cái việc mà tăng lớp.
Và giáo viên thì sẽ dạy nhiều hơn.
Thì nó gặp rất nhiều khó khăn.
Đáp ứng tiêu chí khoảng cách 2 mét là điều rất khó.
Thậm chí có thể nói là không thể thực hiện đối với một số trường tại tp hcm.
Không đủ giáo viên để dạy và cũng không đủ phòng để học.
Được 70% là cũng đủ để đảm bảo cái hoạt động dạy học.
Tuy nhiên thì theo tôi nghĩ.
Mình có thể sắp xếp được, có thể giãn cách được.
Đối với trường thì cũng không thể đủ giáo viên dạy.
Mà cũng không thể đủ phòng học để học.
Trường chỉ đủ 21 phòng học cho 21 lớp.
Nếu mà mình giãn cách thì cũng không có phòng thứ 22 để các em học.
Đó là khó khăn của trường nên cũng không có cái giải pháp nào mà để thay thế được cái đó.
Rồi lại phát sinh cái chuyện là nếu thầy cô mình dạy nhiều tiết.
Thì phải có tính tiết phụ trợ cho thầy cô.
Rồi lại liên quan tới tài chính.
Mà hiện tại thì những cái việc đó thì chưa được chỉ đạo từ sở.
Nên trường cũng không biết phải thực hiện như thế nào.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết đây là bộ tiêu chí an toàn.
Cho nên điểm số sẽ là tổng cộng của các tiêu chí.
Do đó, các trường hoàn toàn có thể linh hoạt tự điều chỉnh.
Và đưa ra các giải pháp để tổng số điểm đạt từ 30 trở lên.
Giao hoàn toàn cái quyền, cái việc mà chủ động sáng tạo tình hình.
Thực tế của cơ sở giáo dục mình thì cái người hiệu trưởng.
Cái người chủ trường là phải chịu trách nhiệm bố trí.
Và thực hiện cái bộ tiêu chí này là như thế nào.
Và tôi cho rằng cái mục tiêu của cái bộ tiêu chí này là áp dụng.
Để cho các em được thực hiện và các cái người thầy cô là hướng dẫn.
Và chỉ đạo cho các em thực hiện cho nó đúng rồi cái sự an toàn đó.
Đó là một cái mục tiêu cao nhất.
Nhưng mà cái bộ tiêu chí này nó cũng giúp cho chúng tôi trong cái việc kiểm tra giám sát.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố sẽ có.
Văn bản hướng dẫn cụ thể đến các trường.
Song chắc chắn sẽ không có một giải pháp chung cho tất cả.
Các trường cũng không nên quá lo lắng chạy theo từng yêu cầu bộ chỉ số.
Chỉ vì kết quả đạt hay không đạt.
Mà điều quan trọng bền vững là giáo viên học sinh cần hiểu.
Và tuân thủ các hướng dẫn phòng chống dịch.
Kính thưa quý vị, trận đánh bom sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngày 28 tháng 4 năm 1975 của phi đội Quyết Thắng.
Đã khẳng định sự mưu trí sáng tạo của không quân cách mạng trong những ngày quyết định thắng lợi của.
Chiến dịch Hồ Chí Minh, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Điều đặc biệt thành công của trận đánh này.
Còn có sự đóng góp hỗ trợ quan trọng.
Của những phi công, cán bộ kỹ thuật không quân.
Ngụy quyền được thu dung.
Đại tá Tư Để vẫn luôn nhắc đến phi công Trần Văn On.
Người từng bên kia chiến tuyến.
Và sau này trở thành đồng đội với.

Là phi tuần phó của phi đoàn.

Thuộc chế độ Sài Gòn.
Người phi công ấy bay ở vị trí số 5.
Trong đội hình phi đội quyết thắng.
Cũng là người hướng dẫn những người lính.
Không quân miền Bắc tiếp quản sử dụng.
Loại máy bay chiến đấu hiện đại A-31.
Đây tôi phải cảm ơn đội ngũ kỹ thuật.
Của cả không quân Bắc.
Của cả không quân Sài Gòn.
Đã cùng chung sức giúp cho năm máy bay này.
Cất cánh lên về không hỏng cái gì.
Thế còn về các phi công không quân Sài Gòn giúp chúng tôi, thứ nhất là cùng ăn, cùng ở, cùng làm.
Thì lập tức là nó kết nối vào.
Thứ hai, cái người Việt Nam đều là phi công, gặp nhau nói một hiểu hai về nghề nghiệp.
Thứ ba thì để cho tăng cường chan hòa thì bọn tôi quá trình làm việc này thì chúng tôi là hay kể chuyện Tiếu Lâm nó vui.
Lúc đó nói chung thì lúc đó phải sợ rồi.
Thì mình thấy hai bên nó khác nhau, mình sợ ra không biết có chuyện gì hay không.
Sau thời gian tiếp xúc thì trong vòng một ngày thì thấy các anh ngoài Bắc nó nói chung là tiếp xúc rất nhỏ nhẹ, mềm mại.
Thì nó mình cũng hết sợ.
Các anh mới hỏi về vấn đề kỹ thuật của chiếc máy bay như thế nào, cách vấn đề bay bổng như thế nào.
Tôi biết tiếng Anh thì trong máy bay của Mỹ thì tiếng Anh.
Không. Còn các anh thì học tiếng Liên Xô thì không rành lắm thì mình phải dịch ra.
Phục vụ cho mục tiêu đánh bom Tân Sơn Nhất năm ấy, không còn khoảng cách giữa những người từng coi nhau là kẻ thù.
Chỉ có sự đồng lòng quyết tâm của những người lựa chọn dân tộc, lựa chọn chính nghĩa.
Lúc tôi ở chung với các anh thì tôi rất mến, tại vì nói chung ở cũng gần gần nhau, tối thì cũng qua trò chuyện, nói chuyện này chuyện kia.
Đó, rồi đi.
Mình thấy cái tình cảm nó càng ngày càng thấm.
Lúc đó các anh không có phân biệt, mình cũng lúc đó cũng nói chung là không còn nghĩ ngợi như vấn đề hai bên nữa.
Mấy mươi năm sống bình lặng như một lão nông chính hiệu.
Chiếc huân chương chiến công giải phóng hạng nhất và tình cảm của đồng đội là thứ khiến ông luôn tự hào, nhắc ông nhớ về một ngày tháng 4 đặc biệt.
Và câu chuyện giữa những người đồng đội năm nào bao giờ cũng như mới.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ thì Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở về trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, công tác cán bộ là khâu then chốt, là mắt xích trọng yếu trong toàn bộ hoạt động của Đảng, nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng. Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, dân tộc Việt Nam đã lập lên những chiến công lịch sử huyền thoại.
Một trong những huyền thoại ấy là câu chuyện về những cán bộ công an làm nhiệm vụ thám không, hay còn gọi là tình báo.
Những cán bộ công an đầy bản lĩnh, trí tuệ đã chui sâu, bám chắc vào trong lòng địch và luôn quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Quyết tâm vì chiến trường miền Nam. Qua cái thông tin này chúng ta có những đối tượng đưa vào đến cấp ủy này, thế rồi phụ trách của một lực lượng thám không của đơn vị nghiệp vụ của Bộ tăng cường cho cái ban bảo vệ chính trị nội bộ của Trung cục miền Nam, phải nói là có một đóng góp rất lớn. Bởi vì thông qua cái hoạt động về kỹ thuật nghiệp vụ này đã phát hiện, thu thập được rất nhiều tin có quan trọng, giúp cho chúng ta phòng được các cái tổn thất rất lớn. Cái thứ hai nữa là cũng giúp cho chúng ta phát hiện được rất nhiều các cái tổ chức, đối tượng mà địch cài cắm chui sâu leo cao để chúng ta làm tốt công tác.
Nhiệm kỳ nào Trung ương cũng có nghị quyết kết luận về công tác xây dựng Đảng.
Đó là một tư tưởng, một quan điểm nhất quán của Đảng ta.
Chính vì vậy, Đảng không ngừng lớn mạnh, đủ sức lãnh đạo đưa cách mạng tiến lên.
Ngày 26 tháng 4 vừa qua, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài viết về công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13.
Với nhan đề một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Trong đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đặc biệt nhấn mạnh đến công tác cán bộ.
Bởi công tác cán bộ không chỉ là khâu then chốt trong công tác xây dựng Đảng.
Mà còn là mắt xích trọng yếu trong toàn bộ hoạt động của Đảng, nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng.
Trong bài viết của mình, Tổng Bí thư Chủ tịch nước khẳng định.
Sau 35 năm đổi mới, đội ngũ cán bộ nước ta có lập trường tư tưởng.
Bản lĩnh chính trị vững vàng, có đạo đức lối sống giản dị gương mẫu.
Có ý thức tổ chức kỷ luật, luôn tu dưỡng, rèn luyện, trình độ năng lực được nâng lên.
Tuy nhiên, đội ngũ cán bộ của ta hiện nay đông nhưng chưa thật mạnh.
Tình trạng vừa thừa vừa thiếu cán bộ vẫn xảy ra ở nhiều nơi.
Đáng nói, một bộ phận cán bộ phai nhạt lý tưởng, giảm sút ý chí.
Làm việc hời hợt, ngại khó, ngại khổ.
Thậm chí có người suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Bằng chứng, chỉ tính từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đến nay.
Gần 100 cán bộ cao cấp thuộc diện Trung ương quản lý đã bị kỷ luật.
Một số cán bộ đã bị xử lý hình sự. Đảng, lãnh đạo nhà nước và xã hội, Đảng cầm.
Quyền thông qua cán bộ đảng viên của Đảng và những cái cá nhân đó mà có vi phạm thì chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng tới uy tín của Đảng trong đối với nhân dân, đối với các cái tầng lớp xã hội ở những mức độ nhất định. Và nó cũng sẽ là một trong những cái lực cản làm cho đất nước ta có thể lẽ ra đã có thể phát triển tốt hơn. Tuy nhiên, nhìn vào những con số tổ chức đảng, đảng viên bị kỷ luật trong nhiệm kỳ qua cho thấy.
Quyết tâm chính trị cao trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư và cá nhân Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Xưa nay đấy, người ta chỉ nói là mới đánh từ vai trở xuống.
Nhưng bây giờ là bất kể cán bộ nào có biểu hiện vi phạm.
Thậm chí là những người đã về hưu.
Nhưng mà bây giờ tìm ra những cái khuyết điểm vấn đề cần phải được xử lý.
Mà xử lý đâu cũng không phải là giữa cá nhân với cá nhân.
Mà là để rút ra một bài học.
Và do vậy thì cái việc xử lý những cán bộ thoái hóa biến chất về chính trị.
Tư tưởng và đạo đức lối sống như thế là rất cần thiết.
Và chính từ thực tiễn đó thì cái việc vấn đề chuẩn bị cho nhân sự Đại hội Đảng.
Các cấp tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13.
Nó có những căn cứ thực tiễn để chúng ta phân loại.
Và chúng ta lựa chọn cán bộ đảng viên theo đúng những tiêu chuẩn của Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần khẳng định.
Công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt.
Thì công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Trong những năm gần đây, chúng ta đã cố gắng có nhiều đổi mới.
Trong các khâu của công tác cán bộ để đảm bảo dân chủ, công khai.
Minh bạch với mục đích cuối cùng là chọn được đúng người có đức, có tài.
Bởi vậy, theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, công tác nhân sự không chỉ là của một đại hội Đảng.
Mà gắn liền với vận mệnh của Đảng.
Sự tồn vong của chế độ và sự phát triển của đất nước.
Đảng ta sắp tới dự định lựa chọn bố trí đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Nhất là cán bộ chủ chốt thế nào để đủ sức mạnh gánh vác nhiệm vụ cách mạng to lớn mà lịch sử giao phó.
Đó là câu hỏi mà Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã hỏi.
Để dẫn nhập vào các tiêu chí giới thiệu và lựa chọn nhân sự cho Đại hội 13 của Đảng.
Đó là vừa có đức.
Vừa có tài.
Trong đó Đức là gốc.
Đức và tài trong công tác cán bộ thì luôn luôn nhấn mạnh chứ không phải là bây giờ mới nói. Thế nhưng mà lúc này đó, với cái thực trạng của đội cán bộ hiện nay đấy, thì Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh lại trở lại và nhấn mạnh thêm về cái tâm. Bởi vì chúng ta thấy là đội ngũ cán bộ chúng ta hiện nay đấy, mặc dù là đông, rất là nhiều nhưng vẫn thiếu, vẫn có cái yếu. Mà yếu trước hết thì không phải là cái tài, mà yếu trước hết là cái tâm, là chạy chức, là chạy quyền, là tham nhũng, là bè cánh, là cục bộ, là bản vị.
Địa phương chủ nghĩa, vun vén cá nhân.
Một thời gian vừa qua chúng ta xử lý 100 cán bộ cấp cao do Trung ương quản lý.
Cho nên cái tâm đang còn bị thiếu.
Kiên quyết không bỏ sót những người thực sự có đức có tài, đủ tiêu chuẩn.
Đồng thời cũng không để lọt vào Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 những người có một trong 6 khuyết điểm.
Bản lĩnh chính trị không vững vàng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Để nội bộ mất đoàn kết nghiêm trọng hoặc để xảy ra tham nhũng thất thoát.
Không chịu nghiên cứu học hỏi, bảo thủ trì trệ, làm việc kém hiệu quả.
Kê khai tài sản không trung thực, có biểu hiện giàu nhanh, nhiều nhà, nhiều đất.
Và vi phạm quy định về lịch sử chính trị hoặc chính trị hiện nay.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh rất hài hòa.
Cái việc một mặt chúng ta không để sót những người có đức có tài.
Có năng lực, có phẩm chất để cấu tạo vào Ban Chấp hành Trung ương.
Và Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Nhưng đồng thời cũng không để lọt vào những cái kẻ cơ hội xu nịnh, a dua.
Và có thể nói là thiếu cái phẩm chất đạo đức.
Và trong bài này thì đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã chỉ ra 6 biểu hiện cụ thể.
Tôi thấy là rất đồng tình.
Nhưng mà có một cái điểm bao trùm nhất trong này đó.
Khi nói và xây và chống thì Tổng Bí thư nhấn rất mạnh đến bản lĩnh chính trị.
Và bản lĩnh chính trị thì theo tôi hiểu đây là một cái điểm cực kỳ quan trọng.
Nó quyết định phẩm chất chính trị, năng lực chính trị.
Và có thể nói là cả trí tuệ và tầm nhìn nó đều tập trung ở đây.
Rõ ràng công tác nhân sự đại hội là vô cùng quan trọng.
Nhưng cũng hết sức phức tạp, khó khăn, nặng nề.
Đòi hỏi Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cả hệ thống chính trị phải làm việc với tinh thần trách nhiệm rất cao.
Với quyết tâm nỗ lực rất lớn, có cách làm thật sự công tâm, khách quan, khoa học.
Đặt lợi ích của quốc gia, dân tộc, của Đảng, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Ủng hộ quan điểm phải lựa chọn cán bộ có đủ đức, đủ tài.
Nhưng ông Nguyễn Văn Hiển cũng rất đồng tình khi Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhận định.
Công tác cán bộ cực kỳ phức tạp khó khăn vì nó liên quan đến con người.
Là công tác con người nên rất dễ phát sinh vấn đề tâm tư day dứt gây mất đoàn kết.
Tôi rất ủng hộ về vấn đề quan điểm của đồng chí Tổng Bí thư vừa qua trong cái công việc chuẩn bị cho Đại hội Đảng.
Thứ 13 và chọn những người có đức, có tâm, có tài, có tầm nhìn rộng.
Và vì nước, vì dân, đồng thời là công khai, minh bạch, rộng rãi cho mọi tầng lớp nhân dân.
Trong nước cũng như ngoài nước hiểu rõ cái đường lối chính sách đúng đắn của Đảng ta trong thời gian hiện tại.
Cũng thời gian lâu dài sau này.
Sự ủng hộ và kỳ vọng của ông Hiển cũng là mong mỏi của nhân dân vào công tác chuẩn bị nhân sự cho Đại hội 13 sắp tới.
Chúng tôi mong là tới cái đại hội Đảng bộ tới thì chúng ta sẽ tìm được những cái người mà cán bộ thực sự là của nhân dân, có đức, có tài, có lòng.
Và luôn thương yêu nhân dân.
Đặt cái quyền lợi của nhân dân lên trên hết.
Cuộc lựa chọn này thì mình hy vọng rằng sẽ được công khai và minh bạch để cho người dân thì có một niềm an tâm, tin tưởng.
Đội ngũ lãnh đạo mới cũng như là cái ban chấp hành mới sẽ là cùng người dân chung tay để xây dựng đất nước tốt đẹp hơn.
Muốn thế, phải thật sự phát huy dân chủ trong việc phát hiện giới thiệu nhân sự bằng mọi biện pháp.
Dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo những người không xứng đáng, không đủ điều kiện tiêu chuẩn.
Nhất là những người đã phạm sai lầm hoặc sa sút về phẩm chất đạo đức.
Đấy là một việc không đơn giản.
Vì như đồng chí Tổng Bí thư trong bài phát biểu của mình cũng đã chỉ ra.
Thì có thể chúng ta phải xem xét không chỉ là hiện tượng.
Nhưng tất nhiên không thể bỏ qua hiện tượng.
Mà phải xem xét tới bản chất của vấn đề, bản chất của cán bộ đảng viên được lựa chọn.
Và đấy là một cái việc là đòi hỏi mỗi cấp ủy, mỗi tổ chức đảng.
Và những người có trách nhiệm trong Đảng.
Phải bám sát cái mục tiêu lựa chọn cán bộ có đức, có tài.
Vai trò cán bộ đó thì không chỉ là của cơ quan nhân sự.
Mà của toàn Đảng, của hệ thống chính trị và của nhân dân.
Và nhân dân tuy nhiên là không phải là người cuối cùng là người phê duyệt.
Là ai sẽ ở giữ cương vị nào.
Thế nhưng mà cái tín nhiệm của nhân dân là một thước đo có nói đặc biệt quan trọng.
Để cơ quan nhân sự hoặc là tổ chức Đảng có thể giới thiệu giữa.
Vị này cương vị khác.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, công tác nhân sự cuối cùng là phục vụ mục đích.
Và trách nhiệm phải xây dựng được một ban chấp hành trung ương mạnh.
Một bộ chính trị mạnh, một ban bí thư mạnh, thật sự đoàn kết, thống nhất cao.
Xung quanh người đứng đầu để đủ sức gánh vác trọng trách vinh quang nhưng rất nặng nề.
Thực tiễn cũng đã cho thấy trong cái nhiệm kỳ khóa 12 này.
Chính nhờ chúng ta có một cái tập thể Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đoàn kết nhất trí trên dưới một lòng.
Cho nên đồng chí phải lưu ý nhắc nhở rằng phải luôn luôn nhấn mạnh vấn đề đoàn kết.
Vì đây chính là nguồn gốc của sức mạnh.
Chính Đảng ta có sức mạnh chính là ở sự đoàn kết mà Bác Hồ trước đây lúc sinh thời.
Bác cũng luôn luôn đau đáu.